Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã khiến cho một người tử vong và 10 người bị thương, trong đó thì 4 người đang bị thương nặng.
Vụ tai nạn giao thông trên đã xảy ra vào khoảng 5 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay tại quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Trinh, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên.
Thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo do tài xế Nguyễn Thế Biển, trú tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên điều khiển, lưu thông hướng Nam Bắc đã va chạm với xe khách đang lưu thông cùng chiều.
Xe khách lúc này chở 24 hành khách. Hậu quả tài xế xe khách là Nguyễn Văn Chín, chú tại xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định tử vong tại chỗ.
10 hành khách bị thương được đưa vào cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để hỗ trợ các nạn nhân.
Những người bị thương được cấp cứu kịp thời nên sức khỏe đã ổn định, giao thông đã được điều tiết, các phương tiện được phân luồng đảm bảo không gây ách tắc.